Trước Phi Nhung, đã từng có rất nhiều nghệ sĩ không may mắc Covid-19 và qua đời chỉ sau thời gian dài điều trị.
Có thể nói, giờ đây họ đã ra đi mãi mãi, nhưng những giá trị về nghệ thuật mà các nghệ sĩ đã cống hiến sẽ luôn còn đó, tồn tại mãi với thời gian.
Ngày 28 tháng 9, Phi Nhung đã qua đời do Covid-19, hưởng dương 51 tuổi.
Rất nhiều bạn bè và đồng nghiệp cũng đồng loạt bày tỏ niềm thương tiếc vô hạn trước thông tin này.
Trước đó, Phi Nhung điều trị COVID-19 ở Bệnh viện Gia An 115 từ ngày 19 tháng 8.
Tuy nhiên, do sức khỏe không được cải thiện nên Phi Nhung đã được chuyển sang bệnh viện Chợ Rẫy.
Ca sĩ Young Twin đã trút hơi thở cuối cùng tại bệnh viện Chợ Rẫy vào lúc 8 giờ 17 phút sáng ngày 20 tháng 9, hưởng dương 43 tuổi.
Được biết, nam ca sĩ có bệnh nền cao huyết áp.
Sau một thời gian bị bệnh nặng.
Anh đã không qua khỏi dù được các y bác sĩ hết lòng cứu chữa.
Đạo diễn Nguyễn Tấn Lực.
Ngày 13 tháng 9, đạo diễn Nguyễn Tấn Lực đã qua đời sau thời gian dài điều trị COVID-19, hưởng dương 31 tuổi.
Nam đạo diễn mắc COVID-19 vào giữa tháng 8 và được điều trị tại Bệnh viện Ung bướu cơ sở 2 trước khi qua đời.
Đạo diễn Nguyễn Tấn Lực còn có nghệ danh khác là Hứa Kiệt Luân, từng được biết đến với vai trò diễn viên.
Anh sinh năm 1990, đạo diễn phim Chị Thám Tử.
Ngày em đến.
Ca sĩ Đình Hùng.
Sau hơn nửa tháng trị bệnh COVID-19, nghệ sĩ Đình Hùng đã qua đời ở tuổi 64 vào khuya ngày 6 tháng 9.
Được biết, nghệ sĩ Đình Hùng là giọng ca nổi tiếng ở thập niên một nghìn chín.
Ông gắn bó với đoàn ca nhạc nhẹ Sài Gòn, từng cùng các nghệ sĩ lưu diễn tại nước Nga, Ba Lan, Hungary và một số nước Đông Âu vào năm
1987. Nghệ sĩ Bạch Mai.
Đêm ngày 25 tháng 8.
Nghệ sĩ Bạch Mai đã qua đời, hưởng thọ 73 tuổi.
Trước đó, vào tháng 7 năm 2021, nghệ sĩ Bạch Mai từng phải nhập viện vì suy sụp sau khi em gái là nghệ sĩ Kim Phượng qua đời vì Covid-19.
Được biết, nghệ sĩ Bạch Mai từng phải điều trị COVID-19 nhưng đã âm tính.
Xong, do nhiều bệnh nền, nghệ sĩ Bạch Mai đã đột quỵ và trút hơi thở cuối cùng.
Nghệ sĩ Bạch Mai là nghệ sĩ tuồng cổ nổi tiếng những năm một nghìn.
Đồng thời là người lập ra gánh hát cải lương.
với tên tường cổ huỳnh long
Bên cạnh nghệ thuật biểu diễn, bà còn là soạn giả nổi tiếng của loạt tác phẩm tuồng như Ngọc Kỳ Lân, Xử án Phi Giao.
Ca sĩ Phương Quế Như.
Ngày 16 tháng 8, ca sĩ Phương Quế Như, cô út của Phương Mỹ Chi, đã qua đời sau một thời gian điều trị nhiễm COVID-19.
Được biết, ca sĩ có 5 bệnh nền nên không thể qua khỏi.
Theo đó, cô út của Phương Mỹ Chi đã bị nhiễm bệnh từ anh trai dù thường xuyên ở nhà.
Nghệ sĩ Khải Hoàn.
Sau 3 tuần nhập viện điều trị vì mắc COVID-19, vào lúc 1 giờ sáng ngày 31 tháng 7, nghệ sĩ ưu tú Khải Hoàn đã trút hơi thở cuối cùng tại Bệnh viện Nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh, hưởng thọ 68 tuổi.
Được biết, do có bệnh nền, đau dạ dày nhiều năm nên trong thời gian điều trị, bệnh của nghệ sĩ không tiến triển.
Ca sĩ Phi Hải.
Tối ngày 30 tháng 7, ca sĩ hải ngoại Phi Hải đã qua đời trong sự bàng hoàng của người thân và gia đình.
Thời điểm đó đã có rất nhiều lời chia buồn gửi đến gia đình ca sĩ Phi Hải.
Nhiều nghệ sĩ như Trịnh Kim Chi, Ốc Thanh Vân cũng động viên vợ của cố nghệ sĩ là ca sĩ Hương Giang sẽ vượt qua được nỗi mất mát quá lớn này.
Nghệ sĩ Kim Phượng.
Chiều ngày 25 tháng 7, diễn viên Gia Bảo bất ngờ thông báo tin nghệ sĩ Kim Phượng, em gái ruột nghệ sĩ cải lương Bạch Mai, đã qua đời, hưởng thọ 66 tuổi.
Thông tin bà qua đời khiến rất nhiều nghệ sĩ Việt vô.

Trước khi qua đời, nữ nghệ sĩ vẫn chăm chỉ làm thiện nguyện để giúp đỡ các nghệ sĩ khác.
Gia đình cho biết nghệ sĩ Kim Phượng không phải qua đời vì covid mười chín.
Rocker Trung Thành Sago đã qua đời ở tuổi 65 vào ngày 18 tháng 7.
Theo chia sẻ của người thân, nam ca sĩ không may qua đời trong lúc đang điều trị COVID-19.
Trước khi qua đời, nam nghệ sĩ có bệnh nền huyết áp cao.
Rocker Trung Thành Sago, tên thật là Nguyễn Thái Thành, sinh năm 1956 tại tp Hcm.
Nam nghệ sĩ là một trong những người gắn bó.
Phong trào rock Sài Gòn những năm 1990.
Bên cạnh đó, rocker Trung Thành cũng được biết đến là tay chơi guitar một thời của ban nhạc Sago Metal.